Không nằm ngoài cái mục tiêu xưa nay chúng ta nói, tưởng rằng nó cũ kỹ lắm nhưng thực ra không phải, vẫn hướng tới chân thiện mỹ. Cái điều này hiện nay trong đời sống xã hội chúng ta, tôi thấy có lúc này lúc khác, mặt này mặt khác nó có sụt đi. Cho nên tôi nghĩ rằng càng cần thiết hướng văn học nghệ thuật vào những cái mục tiêu lớn đấy bằng những cách khác nhau, nhưng nó phải đạt được điều đó. Văn hóa soi đường cho quốc dân đi, câu nói của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì không chỉ thể hiện cái tầm văn hóa lớn của một nhà văn hóa mà là còn của một cái lãnh tụ đất nước. Nhưng mà chúng ta cũng thấy một thực tế này này, tức là từ những cái chỉ thị nghị quyết ấy, sau này mà đi vào trong đời sống ấy, thì nó có một khoảng cách.
Tôi cũng đồng ý quan điểm của anh Hoài Nam thì cho rằng là văn học nghệ thuật ấy chính là một cái vừa là phương tiện vừa là một cái công cụ ấy để làm lan tỏa những cái giá trị văn hóa đến quần chúng nhân dân.
Thông qua những cái sản phẩm mà người dân được tiếp cận, được tìm đọc.
Tuy nhiên là trong cái thời gian gần đây thì đúng là chúng ta cũng thấy là bên cạnh cái việc mà cải thiện được kinh tế đấy, thì ở một cái góc độ hoặc là ở một cái thời điểm nào đó.
Những cái giá trị văn hóa đã bị xem nhẹ và ưu tiên cho kinh tế.
Khi mà chúng ta đã ưu tiên kinh tế thì đương nhiên cái mảnh đất màu mỡ đấy sẽ kinh tế thị trường nó sẽ xông vào.
Và chúng ta thấy là quả thực ra là những cái sản phẩm văn hóa hiện nay ấy, tuy là đáp ứng được một phần cái nhu cầu.
Của cái đời sống mới. Thế nhưng mà nó lại làm mất đi những cái chuẩn mực về chân thiện mỹ mà dư luận và báo chí và đặc biệt các nhà văn hóa lên tiếng.
Thì đấy là cái vấn đề mà chúng tôi nghĩ là chúng ta cần phải tiếp tục mổ xẻ.
Trên thực tế, đất nước ta đang đứng trước một tình hình mới với rất nhiều cơ.
Hội và cũng không ít khó khăn, thách thức.
Thế giới đã trở nên đa cực.
Tình hình chính trị đã trở nên phức tạp hơn nhiều so với trước.
Rồi cuộc cách mạng công nghệ trên nền tảng kỹ thuật số mà chúng ta quen gọi là cuộc cách mạng 4.0.
Rồi những vấn đề nảy sinh do biến đổi khí hậu toàn cầu và những trận đại dịch như Covid-19.
Rồi những biến chuyển nhanh chóng trong ý thức xã hội và trong nhận thức thẩm mỹ của các tầng lớp công chúng.
Tất cả những điều đó vừa là nền tảng lại vừa đặt điều kiện cho sự vận.
Động và phát triển của văn hóa, văn học nghệ thuật Việt Nam đương đại.
Chưa nói tới quản lý văn hóa ở tầng vĩ mô mà chính những người thực hành sáng tạo văn học nghệ thuật trực tiếp hiện nay.
Tức các nghệ sĩ cũng cần phải có sự nhận thức lại, mới mẻ và thấu suốt hơn về ý nghĩa công việc của mình. Văn học, nghệ thuật, văn hóa nói chung luôn luôn là một cái nền tảng để có thể giúp cho nhiều ngành, nhiều nghề và cái sự phục hưng của những cái giá trị về kinh tế.

Và làm sao giúp cho cái văn hóa Việt Nam được bạn bè quốc tế biết đến nhiều hơn. Đồng.